Hiện nay, giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Trung Bộ đang hoạt động mạnh.
Trên cao, áp cao cận nhiệt đới đang lấn về phía tây.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh.
Dự báo do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với áp cao cận nhiệt đới đang lấn mạnh về phía Tây.
Nên từ hôm nay ngày 13 tháng 7, ở khu vực ven biển Bắc Bộ và các tỉnh Bắc Trung Bộ có mưa rào và rông.
Từ chiều và đêm sẽ có mưa vừa, mưa to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Cảnh báo từ nay 13 tháng 7 đến hết ngày 17 tháng 7, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa rất to.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ chiều và đêm nay 13 tháng 7 đến ngày 17 tháng 7 có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1.
Riêng ở các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An cấp 2.